Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi gặp mặt cán bộ cao cấp nghỉ hưu trên địa bàn thành phố.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tham dự.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo thành phố báo cáo tình hình kinh tế, văn hóa, xã hội 2019.
Năm qua được chọn là năm cải cách hành chính với 7 chỉ tiêu cụ thể và 44 nội dung chi tiết.
Theo đó, công bố thời gian giải quyết 40 thủ tục hành chính tại Ủy ban Nhân dân thành phố, có 33,5% hồ sơ được giải quyết thông qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4.
Thành phố đẩy mạnh xây dựng đô thị thông minh, tổng sản phẩm đạt 1,34 triệu tỷ đồng, thu ngân sách ước đạt 412.474 tỷ đồng.
Tuy vậy, thành phố đang đối diện những khó khăn như gia tăng dân số cao, gây áp lực về nhà ở, giao thông, trường học, bệnh viện, môi trường.
thành phố xây dựng đề án phát triển giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Với các điểm nhấn, tận dụng thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, vừa giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế cả nước.
Đẩy mạnh phát triển văn hóa, cụ thể hóa mục tiêu trên bằng 4 nhóm chương trình, 3 nội dung đột phá và một nhiệm vụ trọng tâm.